Kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng ngày 18 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin đầu tiên đến từ Quảng Bình.
Hai đối tượng vận chuyển gần 9.000 viên ma túy khi phát hiện lực lượng chức năng.
Đã bỏ lại xe máy và túi chứa ma túy rồi tẩu thoát vào rừng.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đang tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để truy tìm hai đối tượng chưa rõ danh tính này.
Vào ngày 15 tháng 7, lực lượng tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đang làm nhiệm vụ gần khu vực cổng trời, phát hiện hai đối tượng nam có dấu hiệu nghi vấn.
Phát hiện lực lượng tuần tra, hai nam thanh niên này đã bỏ chạy, để lại một bọc ni lông.
Bên trong có chứa gần 9 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật khác.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đang truy tìm dấu vết của hai đối tượng trên.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây đánh bạc quy mô lớn.
Dưới hình thức là ghi số đề và bắt giữ được 6 đối tượng.
Đường dây này do Nguyễn Văn Thông ở thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Tại thời điểm kiểm tra nhà ở của Thông, tổ công tác đã bắt quả tang Thông đang ghi số đề.
Và giao dịch tiền thắng thua với năm con bạc khác.
Tổ công tác đã thu giữ trên 40 triệu đồng, rất nhiều phơi đề ghi trong ngày 17 tháng 7.
Với số tiền giao dịch hơn 100 triệu đồng cùng nhiều tài liệu, tăng vật có liên quan.
Ngay sau đó thì cả 6 đối tượng đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh lấy lời khai.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tiếp tục xét xử 17 cán bộ trong vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong việc bồi thường tái định cư.
Tại dự án Thủy điện Sơn La.
Theo cáo trạng, 10 bị cáo bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo khoản 3 điều 165 Bộ luật hình sự năm 1999.
Ba bị cáo bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo khoản 2 điều 165 Bộ luật hình sự năm 1999.
Và 4 bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa án nhân dân tỉnh Sơn La tiếp tục mời đại diện Ủy ban nhân dân huyện Mường La.
Và một số cá nhân có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án tham gia phiên tòa.
Người làm chứng là công ty Thủy điện Sơn La và một số cá nhân khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Sửu, Cao Huy Trương và Lương Xuân Thịnh.
Cùng chú tại huyện Hương Sơn về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Vào sáng ngày 23 tháng 6, các đối tượng này đã vào rừng châm đuốc và leo lên cây.
Hơ khói vào tổ ong để lấy mật rồi bất cẩn gây cháy rừng.
Vụ cháy làm thiệt hại khoảng 70 ha rừng trên địa bàn xã Sơn Hồng, ảnh hưởng đến 13 hộ dân.
Như vậy là tính đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Điều tra làm rõ hai vụ với bốn đối tượng gây ra cháy rừng trên địa bàn.
Cơn mưa lớn từ chiều cho đến tối ngày 17 tháng 7.
Đã làm cho nhiều tuyến đường của các quận huyện thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng.
Đầu từ khoảng 16 giờ 30 phút, nước chảy xiết như suối, cuốn trôi cả một số xe máy.
Sau hơn một giờ đồng hồ thì hàng loạt tuyến đường đã bị ngập sâu.
Đặc biệt là ở quận 9 và quận Thủ Đức, có nơi ngập nửa mét.
Khiến cho nhiều xe bị chết máy, đi lại rất khó khăn.
Đặc biệt trên tuyến đường Võ Văn Ngân, quận Thủ Đức.
Nhiều người cho biết tuyến đường này có độ dốc.
Nên mỗi khi mưa lớn, nước từ nhiều nơi đổ về tạo nên dòng nước chảy mạnh.
Đến khoảng 19 giờ thì nước rút dần nhưng giao thông qua khu vực này vẫn còn ùn tắc hỗn loạn.
Trước diễn biến phức tạp của dịch sốt xuất huyết.
Ngày hôm nay, Bộ Y tế sẽ đi thực địa tuyên truyền về tình hình sốt xuất huyết.
Tại tỉnh Đồng Nai, điểm nóng của bệnh sốt xuất huyết ở khu vực Đông Nam Bộ.
Tính từ đầu năm đến nay, tại Đồng Nai có hơn 3.700 ca mắc sốt xuất huyết.
Cao gấp 3 lần so với năm ngoái.
Chính quyền và ngành y tế tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã thường xuyên tuyên truyền mỗi người, mỗi cơ quan.
Hãy dành 10 phút hàng tuần để tự làm sạch.
chỗ mình ở chỗ mình ở chỗ mình ở
Nơi mình làm việc, không để tụ đọng nước làm phát sinh lăng quăng. Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi các chương trình khác trên ANTV.